Theo thống kê của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, sáng nay có hơn 115.000 thí sinh dự thi vào lớp 10 môn văn, đạt tỷ lệ 99,5%, vắng 594 em.
Trong đó hai thí sinh vi phạm quy chế thi, một thí sinh mang điện thoại vào phòng thi, một thí sinh mang tài liệu vào phòng thi.
Theo đánh giá của học sinh và giáo viên, đề thi môn ngữ văn trong kỳ thi vào lớp 10 của Hà Nội năm nay bám sát kiến thức cơ bản, vừa sức với học sinh.
Với đề thi này, dự đoán phổ điểm môn ngữ văn sẽ tương đối cao.
Trong buổi chiều ngày hôm nay, các em làm bài trắc nghiệm môn ngoại ngữ trong 60 phút.
Sáng mai, thí sinh sẽ dự thi môn cuối cùng là môn toán theo hình thức tự luận, thời gian làm bài là 120 phút.
Những thí sinh có nguyện vọng vào các trường trung học phổ thông chuyên Hà Nội Amsterdam, Nguyễn Huệ hay lớp chuyên của Trung học phổ thông Chu Văn An, Sơn Tây sẽ làm thêm bài thi môn chuyên vào ngày 12 tháng 6.